Theo tổng hợp điều tra khảo sát kết quả thực hiện công tác tích tụ ruộng đất để sản xuất nông sản sạch làm vệ tinh liên kết các doanh nghiệp, nông nghiệp, công nghệ cao tính đến hết tháng 6 năm 2019.
Toàn tỉnh Hà Nam đã có 38 trên 65 xã đăng ký triển khai mô hình tích tụ và liên kết sản xuất với tổng số 53 mô hình.
Trong đó có 18 xã có mô hình tích tụ quy mô dưới 5 hectare và 24 xã có mô hình có quy mô từ 5 hectare trở lên.
Tổng diện tích của các mô hình đã tích tụ là 425,8 hectare, số hộ tham gia là 1.352 hộ.
Như vậy đến nay đã có 20 trên 38 xã có mô hình tích tụ đạt tiêu chí trên 10 hectare, tập trung ở các huyện Kim Bảng 8 xã, Thanh Liêm 6 xã, Bình Lục 3 xã, Duy Tiên 2 xã, thành phố Phủ Lý 1 xã.
Đến nay, Hà Nam đã có 8 cửa hàng giới thiệu và cung cấp nông sản sạch đi vào hoạt động.
Trong đó có hai huyện Kim Bảng, Thanh Liêm, mỗi huyện một cửa hàng.
Thành phố Phủ Lý 6 cửa hàng.
Qua đánh giá, việc thực hiện công tác tích tụ ruộng đất đã thay đổi nhận thức của người dân và các cấp chính quyền trong việc sản xuất nông sản sạch.
Giá trị sản xuất trên hectare đất canh tác của các mô hình liên kết cao hơn so với các mô hình sản xuất cùng loại sản phẩm nhưng không liên kết từ 20 đến 30% và có tính ổn định cao, tránh được tình trạng được mùa mất giá.